Từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 8 tháng 9 năm 2016, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 6.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên.
Đối với đồng chí Trịnh Xuân Thanh, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Nhiệm kỳ 2011-2016, căn cứ nội dung, tính chất, mức độ vi phạm, căn cứ quy định số 181.
QĐ-TVK ngày 30 tháng 3 năm 2013 của Bộ Chính trị về xử lý đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Trịnh Xuân Thanh, thi hành kỷ luật đối với đồng chí Dương Anh Điền.
Nguyên Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đồng chí Lê Khắc Nam, Ủy viên Ban Thường vụ, Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng bằng hình thức cảnh cáo.
Đồng chí Đào Duy Linh, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch thành phố Hải Phòng bằng hình thức khiển trách.